Những ngày này, nhiều bà con nông dân ở tỉnh Đồng Nai đang bắt đầu bước vào vụ thu hoạch lúa vụ đông xuân.
Mặc dù chịu ảnh hưởng nặng nề của tình trạng nắng nóng kéo dài gây khô hạn, thế nhưng năm nay năng suất lúa vẫn tốt, bán được giá cao.
Cánh đồng lúa xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ đang bước vào thu hoạch vụ đông xuân.
Năm nay năng suất bình quân đạt từ 8 đến 9 tạ một xào, cao hơn so với cùng kỳ từ 2 đến 5 tạ.
Cùng với đó, giá bán lúa tại ruộng từ 7.200 đồng đến 7.500 đồng một kg đối với lúa thường và 8.000 đến 8.500 đồng một kg lúa thơm, cao hơn so với vụ trước 1.000 đồng, khiến nông dân rất phấn khởi.
Thì chỉ được có 60 hoặc 65, nhưng năm nay là giá cả thị trường là được 70. Cứ thu hoạch lúa trong thời gian này thì là cung cấp lương thực cho bà con nhân dân và cả nước để có lúa ăn. Tại các huyện trong tỉnh, nông dân cũng đang bắt đầu bước vào vụ thu hoạch lúa đông xuân, mặc dù chịu ảnh hưởng nặng nề của tình trạng nắng nóng kéo dài gây khô hạn.
Tuy nhiên, ngay từ đầu vụ, ngành nông nghiệp Đồng Nai đã phối hợp với chính quyền các địa phương tăng cường điều tiết hệ thống thủy lợi để đủ nước tưới cho cây lúa, tránh bị ảnh hưởng do nắng nóng khô hạn.
Ngoài ra, việc khuyến cáo bà con sử dụng các giống lúa kháng từ sâu bệnh, chuyển đổi diện tích cây trồng phù hợp nên cho năng suất cao.
Hiện nay mới đi vào thu hoạch ở những trà lúa sớm. Tuy nhiên thì tâm lý bà con thì rất là phấn khởi do năm nay tương đối được mùa.
Đây cũng là cái khu vực sản xuất lúa lớn của xã Sông Ray và cũng góp phần vào cái việc bình ổn cái an ninh lương thực trong cái mùa dịch Covid-19.
Dù không phải là địa phương trọng điểm trồng lúa.
Thế nhưng việc được mùa, được giá từ đầu vụ thu hoạch trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn ra phức tạp đã góp phần giúp người nông dân Đồng Nai vượt qua giai đoạn khó khăn.